Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã chủ trì buổi gặp gỡ giữa đoàn đại biểu Quốc hội Thành phố Hồ Chí Minh với đại diện doanh nghiệp, doanh nhân thành phố.
Cùng chủ trì buổi gặp gỡ có đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy.
Tại buổi gặp gỡ, các đại biểu doanh nghiệp, doanh nhân ghi nhận các chủ trương chính sách của Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ đề ra.
Đã kịp thời đáp ứng nguyện vọng của doanh nghiệp và người dân trong quá trình phát triển kinh tế.
Đồng thời cũng kiến nghị một số hạn chế bất cập đang gây cản trở sự phát triển của cộng đồng doanh nghiệp.
Phát biểu tại đây, Chủ tịch nước Trần Đại Quang nhấn mạnh, doanh nghiệp, doanh nhân là bộ phận chủ yếu tạo ra của cải vật chất cho xã hội.
Có vị trí vai trò đặc biệt quan trọng trong nền kinh tế, có nhiều đóng góp to lớn cho sự nghiệp đấu tranh giải phóng dân tộc, thống nhất đất nước.
Cũng như trong thời kỳ đổi mới, đẩy mạnh công nghiệp hóa, hiện đại hóa đất nước và hội nhập quốc tế.
Trong thời gian sắp tới, các đồng chí tiếp tục phát huy cái vai trò tiên phong là hạt nhân phát triển khu vực kinh tế tư nhân trong nước.
Đặc biệt là doanh nghiệp nhỏ và vừa, thúc đẩy phát triển nhanh và bền vững kinh tế xã hội các tỉnh phía Nam.
Rồi phát huy tốt lợi thế của thành phố Hồ Chí Minh trong cái việc phát triển vùng Đông Nam Bộ và Tây Nam Bộ.
Các doanh nghiệp, doanh nhân thành đạt của thành phố.
Cũng cần đóng vai trò quan trọng trong việc dẫn dắt, hỗ trợ, đầu tư, nuôi dưỡng, hiện thực hóa các ý tưởng kinh doanh mới.
Sáng tạo, có khả năng tăng trưởng nhanh và đột phá.
Đối với những kiến nghị của doanh nghiệp nêu ra, Chủ tịch nước đề nghị lãnh đạo Thành phố Hồ Chí Minh tiếp thu.
Chỉ đạo kịp thời xử lý, đồng thời sẽ chỉ đạo các bộ ngành xử lý các kiến nghị của doanh nghiệp bằng những hình thức phù hợp.
Chủ tịch nước thông tin thêm tại kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Quốc hội cũng sẽ cho ý kiến đối với luật hỗ trợ doanh nghiệp nhỏ và vừa.